Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức gặp mặt hơn 300 đại biểu là các nhân chứng lịch sử.
Và đại diện gia đình liệt sĩ, thương binh, gia đình có công với cách mạng.
Tham gia cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 với chủ đề Tri ân và tiếp bước.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Đã tập hợp các nhân sĩ trí thức yêu nước, các tăng ni Phật tử, học sinh, sinh viên, trí thức trẻ.
Tham gia đấu tranh chính trị kết hợp với đấu tranh vũ trang được phát triển rộng khắp ở các đô thị miền Nam.
Trong đó, như phong trào hát cho đồng bào tôi nghe, đêm văn nghệ Quang Trung, qua đó khơi dậy một cách sâu sắc.
Tinh thần yêu nước chống giặc ngoại xâm, từ đó tập hợp các tầng lớp nhân dân xuống đường đấu tranh.
Và tiếp sức cho lực lượng biệt động Sài Gòn mở các đợt tấn công vào sào huyệt của địch.
Buổi gặp mặt đã tái hiện lại không khí hào hùng qua các ca khúc như Hát cho đồng bào tôi nghe.
Qua các lời kể của các nhân chứng lịch sử đã tiếp thêm ngọn lửa truyền thống để thành phố Hồ Chí Minh.
Viết tiếp những chiến công mới trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hôm nay.
Xứng đáng với sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống.